Như có rất ít người quan tâm đến điều này khi mà những quy định xử phạt vẫn chưa thật sự mang lại hiệu quả.
Đây là hình ảnh được ghi tại một cây xăng nằm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhân viên vừa đổ xăng cho khách, vừa vô tư sử dụng điện thoại.
Nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tức là ở đây nó có cái nguồn pin.
Thế thì khi mà cái pin này tiếp xúc với cái đầu mà đưa điện vào trong điện thoại này này.
Mà nó tiếp xúc không tốt thì nó sẽ bị đánh tia lửa điện ở đây và cái tia lửa điện sẽ gây cháy.
Không chỉ có nhân viên, ngay cả các vị khách đến mua xăng cũng hồn nhiên sử dụng điện thoại.
Chẳng ai quan tâm đến khả năng cháy nổ có thể cướp đi sinh mạng của mình.
Cũng là không để ý đâu.
Tại vì nghe nhiều người vào thì nghe điện thoại.
Tốt nhất là mình nên xử phạt.
Căn bản thì vẫn là ở ý thức của người dân thôi.
Nhưng mà xử phạt thì cũng nên để cho họ có ý thức răn đe.
Nhưng mà mình nghĩ là cái mức xử phạt như vậy thì cũng hơi cao. Nghị định số 52.
12 NDCP của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực phòng cháy và chữa cháy có nêu rõ.
Phạt tiền từ 2 triệu đồng đến 5 triệu đồng đối với một trong những hành vi.
Sử dụng nguồn lửa.
Điện thoại di động.
Các thiết bị điện tử hoặc các thiết bị sinh lửa, sinh nhiệt khác ở những nơi có quy định cấm.
Hầu hết ở những cây xăng đều có đề rõ quy định cấm sử dụng điện thoại di động.
Tuy nhiên, chẳng mấy khi nó được người ta quan tâm để ý.
Điều đáng nói là hình thức xử phạt ở đây gây ra không ít khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Bởi không phải lúc nào họ cũng có mặt để xử lý vi phạm.
Nếu một cái hành vi mà gọi điện thoại.
Rồi hút thuốc ở trong.
Vực cửa hàng xăng dầu.
Thì chính bản thân cái đơn vị mà làm hoạt động kinh doanh xăng dầu đó, người ta phải nhắc nhở.
Thế còn vấn đề lập biên bản ở đây thì nó lại phải có cơ quan chức năng.
Đó là cơ quan lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hoặc là những người làm công tác quản lý.
Quản lý tại cây xăng chỉ có quyền nhắc nhở, không thể xử phạt.
Tuy nhiên, không phải người kinh doanh xăng dầu nào.
Cũng có ý thức nhắc nhở khi thấy có người sử dụng điện thoại gây nguy cơ cháy nổ.
Đây là hình ảnh mô phỏng hiện trường xảy ra cháy nổ khi sử dụng điện thoại tại cây xăng.
Có thể thấy hậu quả để lại sẽ rất khó lường.
Hãy tự ý thức ngay từ bây giờ để bảo vệ tính mạng, tài sản cho chính mình và mọi người chung quanh.
Tuyệt đối không sử dụng điện thoại tại khu vực cây xăng.